Đối với trường hợp sử dụng đất trồng lúa, đất nông nghiệp trong khu vực rừng phòng hộ.
Trong phân khu bảo vệ nghiêm ngặt, phân khu phục hồi sinh thái thuộc rừng đặc dụng.
Thì còn phải đủ điều kiện theo quy định tại khoản 3 và khoản 4 điều 191 của Luật Đất đai.
Ông Vũ Đức Hùng, tỉnh Ninh Bình làm việc tại Ban Quản lý Dự án Công trình xây dựng trường học.
Khi bàn giao mặt bằng cho đơn vị thi công thì phát hiện có 17 ngôi mộ.
Đơn vị thi công không đồng ý di rời mộ vì không nằm trong hợp đồng.
Để bảo đảm tiến độ, chủ đầu tư đã thuê người di rời toàn bộ số mộ này.
Ông Hùng hỏi, phần di rời mộ có được tính vào khối lượng phát sinh không?
Chủ đầu tư đã di rời thì thủ tục thanh toán như thế nào? Có được lấy vốn dự phòng để thanh toán không?
Vấn đề ông Hùng hỏi, Bộ Xây dựng trả lời như sau.
Việc đơn vị thi công từ chối yêu cầu của chủ đầu tư di rời 17 ngôi mộ ra khỏi mặt bằng thi công.
Là phù hợp với các quy định của hợp đồng và pháp luật về hợp đồng xây dựng.
Vì công việc này không có trong hợp đồng đã ký kết giữa chủ đầu tư và đơn vị thi công.
Theo nội dung câu hỏi, trong quá trình bàn giao mặt bằng cho đơn vị thi công mới phát hiện.
Có 17 ngôi mộ nằm trong khu vực của dự án. Chủ đầu tư tiến hành các thủ tục pháp lý.
Và thuê người di rời toàn bộ 17 ngôi mộ này ra khỏi mặt bằng thi công.
Là phù hợp với các quy định của pháp luật.
Khối lượng công việc nêu trên được coi là phát sinh của dự án.
Nguồn kinh phí để thực hiện công việc này được lấy từ chi phí dự phòng.
Trong tổng mức đầu tư của dự án.
Để xác định chi phí cho công việc này thì phải lập dự toán.
Trình người quyết định đầu tư phê duyệt làm cơ sở thực hiện.
Đã nhận được 17 đơn thư của bạn đọc và khán giả truyền hình từ nhiều địa phương trên cả nước.
Nội dung đơn thư tập trung vào các lĩnh vực như nội chính, nhà đất, xây dựng, xã hội, giáo dục và giao thông. Khán giả.
Huỳnh Bo ở thành phố Cần Thơ, Cao Văn Thắng ở thành phố Đà Nẵng, Nguyễn Đức Thuận.
Tỉnh Quảng Ninh, Vũ Thị Dân, tỉnh Tuyên Quang có đơn khiếu nại bản án.
Khán giả Kiều Văn Trương, Nguyễn Đức Sự, thành phố Hà Nội, Bạch Thị Sửu, Đặng Thị Mận, tỉnh Đắk Nông.
Lộc Thị Điền, tỉnh Bắc Cạn, Đào Văn Hùng, tỉnh Nam Định có đơn khiếu nại về nhà đất.
Khán giả Nguyễn Thị Hòa ở thành phố Hà Nội, Đặng Hồng Cường, tỉnh Phú Thọ có thư hỏi về chế độ chính sách.
Trong tuần đã có 7 công văn trả lời của cơ quan chức năng là Ủy ban Nhân dân tỉnh Nghệ An.
Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai, Ủy ban nhân dân huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Thọ, Ủy ban Nhân dân tỉnh Hưng Yên, Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao tại Hà Nội.
Trong thời gian tới, Trung tâm Truyền hình và Ban bạn đọc Báo Nhân dân rất mong nhận được sự hợp tác giúp đỡ.
Của các cấp các ngành, các cơ quan đơn vị, tổ chức chính trị xã hội để chúng tôi trả lời bạn đọc và khán giả truyền hình.
Mọi thông tin xin gửi về địa chỉ chuyên mục Hộp thư truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Hoặc địa chỉ email hộp thư truyền hình báo nhân dân a gmail com.
Bạn đọc nga@nhandan.org.vn.
Và vùng đặc biệt khó khăn huyện Thanh Chương, còn được gọi là dự án khu tái định cư Khe Mừ.
Được Ủy ban nhân dân tỉnh Nghệ An phê duyệt từ cuối năm 2009.
Nhưng sau 7 năm triển khai, dự án khu tái định cư Khe Mừ ở xã Thanh Thủy, huyện Thanh Chương, tỉnh Nghệ An.
Vẫn chỉ là bãi đất hoang.
Trở thành nơi chăn thả châu bò gia súc.
Trong khi đó, hàng trăm hộ dân làng chài trên sông Lam vẫn đang mòn mỏi đợi chờ.
Ngày được lên bờ ổn định cuộc sống.
Phản ánh sau đây của phóng viên truyền hình nhân dân.
Đây là khu tái định cư Khe Mừ ở xã Thanh Thủy, huyện Thanh Chương, tỉnh Nghệ An.
Hiện khu vực dự án này là một bãi đất hoang nơi chăn thả châu bò của những người dân sống ở khu vực lân cận.
Ngoài những hạng mục được hoàn thành như chiếc cầu dân sinh.
Hai khu nhà văn hóa, trạm điện hạ thế, nhà trẻ, các hạng mục khác vẫn còn dở dang.
Không một bóng dáng của công nhân, máy móc, không người trông coi.
Dự án gần trăm tỷ này chỉ còn lại bãi cỏ hoang với vài ba ngôi nhà sập sệ xuống cấp.
Thậm chí những hạng mục đã hoàn thành, nghiệm thu và đã quyết toán.
Thì đến nay cũng đã xuống cấp, có nhiều chỗ đã sạt lở, hoang hóa nghiêm trọng.
Còn đây là nơi sinh sống của hàng chục hộ dân làng trài vận tải bên bờ sông Lam.
Cuộc sống bốn không, không điện, không đường, không trường, không trạm.
Đã trở thành thói quen lâu nay của người dân.
Từ bao đời nay, những hộ gia đình này đã sống trên sông nước.
Lấy thuyền làm nhà, sông Lam làm chốn sinh nhai.
Những năm gần đây, tôm cá ít đi, cuộc sống ngày càng khó khăn thiếu thốn.
Niềm vui ngắn chẳng tay gang khi khu tái định cư cho hộ dân Vạn Chài trên sông Lam.
Và vùng đặc biệt khó khăn huyện Thanh Chương được phê duyệt với lời hứa là dự án cấp thiết sẽ nhanh chóng hoàn thành.
Và tái định cư vào cuối năm 2011 để ổn định cuộc sống cho người dân trài.
Nhưng đã 7 năm trôi qua, chưa có gia đình nào được lên bờ.
Và dự án cũng chưa biết đến bao giờ được hoàn thành.
Chứ hiện tại đường xá xuống cấp, nhà cửa hư hỏng nặng, rồi có những các cái công trình nói chung không ai có bảo vệ trông coi. Cho nên là cái trường như cái vấn dự án này dân thì muốn vào nhưng mà nhà nước thì chưa làm những công trình.
Thì tôi là người dân sở tại thấy tình trạng như thế thì có một kiến nghị là nếu nhà nước trung ương.
Địa cấp tỉnh các cấp thì trực tiếp làm chỉ đạo thế nào dự án nó hoàn thành tiến độ tốt nhất.
Để người dân vào để cuộc sống nó ổn định hơn, hoặc là các công trình nó có người trông coi chăm sóc.
Dự án Khe Mơ thì có thời gian quá lâu.
Do đó rất ảnh hưởng đến đời sống của nhân dân vận tải xã Võ Liệt.
Thực tình thì một dự án kéo dài thì đời sống là không ổn định.
Do đó không làm được cái gì cả, không được xây dựng thì không phát triển sản xuất.
Nó dần đến một cái đời sống là bấp bênh cho nhân dân sông nước.
Vậy là chúng tôi là những cán bộ thôn xóm ở đấy thì đề nghị cấp trên có một biện pháp như thế nào.
Để giải quyết là càng nhanh càng sớm để đảm bảo cuộc sống ổn định cho nhân dân.
Thôn vận tải trên sông nước.
Năm 2009, Ủy ban nhân dân tỉnh Nghệ An phê duyệt dự án xây dựng khu tái định cư.
Cho các hộ dân Vạn Chài trên sông Lam và vùng đặc biệt khó khăn huyện Thanh Chương.
Do Tri cục Phát triển Nông thôn Nghệ An làm chủ đầu tư để đưa cư dân Vạn Chài lên bờ.
Theo dự kiến, dự án sẽ hoàn thành vào năm 2011 với tổng số vốn đầu tư gần 80 tỷ đồng.
Theo đó, hai khu tái định cư tại huyện Thanh Chương là Khe Mừ và Triều Dương.
Được xây dựng trên diện tích 420 hectare.
Với quy mô 165 hộ dân.
Xong, qua hai lần điều chỉnh, bổ sung, nâng tổng mức đầu tư lên 86 tỷ đồng.
Và sau 7 năm thi công, dự án vẫn dang dở.
Đến thời điểm này, khu tái định cư Triều Dương mới có 13 trên 45 hộ vào định cư.
Còn tại Khe Mừ, do chủ đầu tư chưa hoàn thiện các hạng mục.
Nên dù đã bình xét được 45 hộ đủ tiêu chí.
Nhưng huyện Thanh Chương vẫn không đồng tình đưa dân vào tái định cư.
Quá nhiều lần.
Địa phương đã có ý kiến với nhà đầu tư cũng như là đơn vị thi công.
Thì được biết rằng là cái khó khăn nhất của cái dự án này hiện nay ấy,
Đó là hiện nay đang là thiếu vốn.
Và đã nhiều lần huyện đề nghị các cái cơ quan ban ngành liên quan.
Sớm bố trí vốn để cho cái việc mà tiếp tục thực hiện dự án này.
Cho đến thời điểm hiện tại.
Thì về mặt.
Chính quyền địa phương đã phối hợp với chủ đầu tư.
Đã tiến hành bình xét các cái hộ dân đủ điều kiện để mà đưa vào trong ấy.
Nhưng mà hiện nay là bình xét đợt 1.
Thì đối với những khu vực này là chúng tôi đã bình xét được 45 hộ.
Và đây đảm bảo cái điều kiện cũng như là thủ tục để vào rồi.
Mà thực tế rằng là hiện nay là dự án chưa xong.
Chưa hoàn thiện các cái công trình cần thiết.
Cho nên cái việc đưa bà con vào đấy là vẫn chưa thực hiện được.
Từ năm 2013 cho đến.
Thì việc giải phóng mặt bằng nó gặp một số khó khăn.
Đặc biệt liên quan đến các cái hộ mà có cái đi qua cái tuyến đường điện.
về về công tác giải phóng mật băng đến năm hai nghìn mười bốn
Thì mới thực hiện xong.
Nguyên nhân thứ nhất là cái công tác giải phóng mặt bằng.
Cái thứ hai thì đấy là một cái vùng biên giới.
Nó cũng có cái đặc thù.
Năm 21, 12, 13 là những năm mà có thể nói mưa rất nhiều, mưa thường xuyên.
Nó làm chậm cái tiến độ thi công.
Và sau khi đã thực hiện được công tác giải phóng mặt bằng.
Từ năm 24 đến nay thì nguyên nhân chính là thiếu vốn.
Bây giờ không có vốn để thực hiện.
Thì khi mà dự án được thực hiện đến tháng 6 năm 2014 đến bây giờ thì đang dừng.
Nguyên nhân chính là không có vốn.
Nó làm chậm cái tiến độ thực hiện của dự án.
Nguyên nhân chậm do thiếu nguồn vốn.
Nguồn vốn của Trung ương đã bố trí đủ với gần 70 tỷ đồng.
Còn lại nguồn vốn của tỉnh Nghệ An còn thiếu gần 16 tỷ.
Nếu không được bố trí vốn.
Theo yêu cầu thì dự án sẽ chậm tiến độ.
Và không thể đưa dân vào tái định cư.
Câu hỏi đặt ra là với nguồn vốn trung ương đã bố trí gần 70 tỷ đồng.
Và được giải ngân kịp thời mà đến nay công trình vẫn còn nhiều hạng mục dở dang.
Thì cũng cần xem xét lại năng lực của nhà thầu.
Vì theo nhiều chuyên gia, với số vốn được cấp như vậy.
Thì đến nay ít nhất cũng đưa được 1/3 dân vào tái định cư.
Chứ không thể để công trình dở dang.
Và lấy lý do thiếu vốn, không thi công.
Và biến công trình cấp thiết thành hoang hóa như vậy.
Thì như chúng ta đã đi cái hiện trường thấy đấy.
Một số hạng mục như nhà văn hóa cộng đồng, nhà trẻ mẫu giáo.
Rồi một số hạng mục là cái hệ thống thoát nước, đường giao thông.
Thì bây giờ nó cũng đã xuống cấp.
Đặc biệt là cái nhà trẻ mẫu giáo và nhà văn hóa cộng đồng.
Thì ở đấy đó thì chúng tôi cũng rất mong muốn là đề xuất với Ủy ban tỉnh.
Là trong cái việc bố trí nguồn vốn.
Nên hỗ trợ cho dự án này một phần kinh phí.
Để thực hiện những cái hạng mục đang còn dở dang.
Làm thế nào đó để đủ điều kiện đưa dân vào.
Để cho nhân dân hưởng lợi được cái vùng giá này.
Vào vùng giá này được ổn định cuộc sống lâu dài.
Đặc biệt là đối với dân Vạn Chài.
Mục đích của huyện, mong mỏi của chính quyền địa phương.
Là làm sao bằng nguồn vốn như thế nào.
Thì là bằng mọi nguồn vốn để làm sao mà sớm.
Để bố trí phân bổ và giúp cho chủ đầu tư.
Đơn vị cũng sợ lắm.
Hoàn thành các hạng mục cơ bản.
Để cho huyện là sớm đưa được các hộ dân này vào sớm từng nào tốt từng đó.
Mục tiêu là để ổn định cuộc sống cho bà con.
Mà bấy lâu nay rằng là bà con rất là khát khao.
Trong khi người dân Vạn Chài không tức đất cắm dùi.
Thì ở đây gần 300 hectare đất canh tác màu mỡ.
Bị bỏ hoang suốt 7 năm qua.
Hệ thống điện, nhà văn hóa công cộng, nhà mẫu giáo nằm phơi nắng phơi mưa.
Cơ sở hạ tầng hầu như mới chỉ xong phần thô.
Này đã xuống cấp và trở thành nơi ở của châu bò thì quá lãng phí.
Một dự án bố trí tái định cư thiết thực, cấp thiết đem lại nhiều kỳ vọng.
Đổi thay cho hàng trăm hộ gia đình ổn định cuộc sống.
Nay trở thành dự án treo.
Việc triển khai dự án chậm trễ, kéo dài qua nhiều năm.
Cũng đang khiến nhiều người dân địa phương ngày càng thêm bức xúc.
Hy vọng Ủy ban nhân dân tỉnh Nghệ An sớm vào cuộc.
Xem xét lại toàn bộ dự án và năng lực nhà thầu.
Để các hộ dân trài sớm được lên bờ, ổn định cuộc sống lâu dài.